Ngay sau trận đấu, cùng với người hâm mộ cả nước, người dân thành phố Hải Phòng đã đổ ra đường diễu hành trên nhiều tuyến phố chính ăn mừng kỳ tích của tuyển U23 Việt Nam.
Ngay sau trận đấu của U23 Việt Nam, hàng nghìn người hâm mộ đất cảng đã đổ ra đường, reo hò cổ vũ mừng chiến thắng.
Dòng người đổ ra từ trung tâm thành phố diễu hành khắp các khu phố trung tâm một màu đỏ rực rỡ. Pháo sáng được các cổ động viên thành phố Cảng đốt liên tục, sáng rực trời trước tiếng hò reo cổ vũ của hàng nghìn người.
Tất cả mọi người đều hô vang U23 Việt Nam vô địch. Hô vang những lời chúc tuyệt vời dành cho đội tuyển U23 Việt Nam, chúc đội tuyển gặt hái được nhiều thành công trong các giải đấu tới.
Lực lượng cảnh sát đã có mặt túc trực để bảo đảm người dân cổ vũ trật tự và an toàn.